Toàn mạng quốc tế và nội địa. Tại Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, các y bác sĩ đã tự sản xuất khẩu trang y tế.
Trước tình trạng khan hiếm mặt hàng này.
Với quy trình tự động, những công cụ bảo hộ này không chỉ đáp ứng nhu cầu.
Của nhân viên trong bệnh viện mà còn có đủ để tặng cho bệnh nhân tại đây.
Đây là xưởng khẩu trang của Bệnh viện Thống Nhất.
Với công suất từ 2.500 đến 3.000 khẩu trang mỗi ngày.
Thành phẩm làm ra phục vụ cho nhu cầu của nhân viên y tế và cả người bệnh.
Đặt sấp vải lên khuôn, để tấm giấy lên trên và đưa vào máy dập.
Cân chỉnh, sau đó nhấn nút là hoàn thành 15 chiếc khẩu trang chỉ trong vài giây. Mà tình huống xấu nhất bệnh viện không còn khẩu trang nữa thì ít nhiều gì chúng ta cũng còn có một cái gì để bảo vệ cho nhân viên y tế, bảo vệ cho cán bộ công nhân viên của bệnh viện. Do đó tôi quyết định là cũng phải.
Tìm tòi nghiên cứu từ kiểu cắt may khẩu trang vải truyền thống.
Bác sĩ Phước đã tạo ra một khuôn riêng cho mẫu khẩu trang của mình.
Làm sao để tiết kiệm thời gian, hoàn hảo chi tiết, không cần phải cắt may nhiều lần.
Cũng không cần phải làm riêng dây đeo như trước mà đều tích hợp vào một sản phẩm.
cần chỉnh sau đó nhấn nút là hoàn thành mười năm chiếc khẩu trang chỉ trong vài giây

Chúng ta dọc cái là có được cái cọng dây đeo. Cái thứ hai là chúng ta ra được một cái kiểu khuôn cắt ép bằng nhiệt mà trước giờ thì trên thị trường chưa có.
Trong bối cảnh dịch bệnh, nguồn nguyên liệu làm khẩu trang cũng khan hiếm và đắt đỏ.
Nên ngay từ đầu, khó khăn lớn nhất của các bác sĩ chính là nguồn tìm vải ổn định, giá thành rẻ.
Vải để may khẩu trang là loại vải kháng khuẩn, đáp ứng tiêu chuẩn y tế và đồng thời phải đảm bảo lâu dài.
Để đáp ứng nhu cầu khẩu trang cho bệnh viện.
Nếu không có nguyên liệu, có máy móc thì cũng chịu thua.
Do vậy chúng tôi phải bỏ cả một tháng để chúng ta tìm ra được một cái nguồn nguyên liệu.
Một là đảm bảo được một cái khẩu trang như dạng khẩu trang y tế.
Hai là nó không mất cái nguồn hàng, nghĩa là nó phải là nguồn hàng từ Việt Nam mình sản xuất.
Cái khẩu trang này làm không khó.
Máy móc và vốn cũng không đắt tiền.
Nó nhòm nhèm khoảng chừng 30 triệu trở lại.
Do vậy tôi nghĩ rằng cái này có thể sản xuất đại trà được.
Những chiếc khẩu trang được may thành hai lớp có kích thước và mẫu mã gần giống với khẩu trang N95.
Trước khi đưa vào sử dụng, những chiếc khẩu trang này được ép nhiệt.
Và chuyển sang khoa kiểm soát nhiễm khuẩn để tiệt trùng.
Toàn bộ khẩu trang trong này được diệt khuẩn hết.
Đấy là nguyên tắc của máy tiệt khuẩn. Tức là.
Sau khi mà công đoạn làm khẩu trang xong.
Chúng tôi sẽ đưa vào 5 cái khẩu trang hoặc là có thể 10 cái trong một cái túi ép.
Xong chúng tôi ép lại và đưa vào máy hấp nhiệt độ cao.
Hấp tiệt khuẩn sau đó thì sẽ phát cho mọi người sử dụng.
Và trong này cái túi ép đều có cái test thử hóa học để xác định là đã được tiệt khuẩn.
Hiện nay, mẫu khẩu trang này đã một phần đáp ứng nhu cầu sử dụng trong bệnh viện Thống Nhất.
Đồng thời cung cấp cho bệnh nhân có nhu cầu sử dụng trong bệnh viện.
Các bác sĩ vẫn đang tiếp tục cải tiến để nâng cao chất lượng.
Cũng như năng suất, đồng thời mong muốn chia sẻ công nghệ này cho các bệnh viện đồng nghiệp.
Để cùng vượt qua dịch Covid-19.
Mời quý vị và các bạn đến với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh lái xe khách di chuyển.
Bất chấp dòng phương tiện đông đúc ngược chiều trên quốc lộ vô cùng nguy hiểm.
Đoạn clip sau đây được ghi lại trước thời điểm toàn bộ hoạt động.
Của loại hình vận tải bị dừng do dịch bệnh covid.